Hôm nay tại Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người do 52 bị cáo thuộc các băng nhóm xã hội đen ở Cần Thơ cấu kết nhau cùng truy sát hai thanh niên tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.

Hành vi giết người, Trương Phong Hiền bị tuyên án chung thân, Trương Phong Khánh bị tuyên án 20 năm tù, 50 bị cáo còn lại từ 2 đến 19 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và giết người.